Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy trị giá gần 100 triệu đồng.
Thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng người dân sơ hở để xe máy SH trước cửa không khóa.
Nhanh chóng rát đi rồi đem bán lại cho một người khác để tiêu xài.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 8 đối tượng.
Đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch bắt quả tang 8 đối tượng trên.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc bầu cua tại xã Phú Hội.
Thu giữ tại hiện trường một bộ lắc bầu cua và gần 29 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Hơn 18 triệu đồng trong người các đối tượng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng đã đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Từ 200.000 đến 400.000 một ván.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa làm rõ các đối tượng thực hiện hành vi.
Mang sơn, dầu luyên, mắm tôm đến đổ và ném vào nhà của người dân gây ô nhiễm môi trường.
Thiệt hại tài sản và khiến dư luận hoang mang. Cụ thể vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 1 năm
Hai vào khoảng 22 h 59 phút ngày 9 tháng 2 năm 2022, khi gia đình chị Lê Thị Tươi, sinh năm 1988, trú tại thôn 5, xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, đang ngủ thì bị hai nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang, mang sơn, dầu luyn, mắm tôm đến đổ và ném vào mặt ngoài của cửa quấn gây ô nhiễm môi trường, làm thiệt hại tài sản khoảng 20.
Triệu đồng. Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Giang đã phối hợp với phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Hưng Yên xác định được ba đối tượng gồm Dương Vũ Thắng, Lê Văn Dương.
Cùng ở xã Xuân Quan và Tòng Văn Thươi, chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Thực hiện hành vi trên, nguyên nhân là do gia chủ mượn tiền của đối tượng Dương.
Nhưng chưa trả theo thỏa thuận. Được biết, Dương có hai tiền án về các tội.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Dung độc đáo, mô hình cẩm nang phòng chống tội phạm của Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang bước đầu đã phát huy được hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là khắc phục được tình trạng cướp giật, trèo kéo, đeo bám khách du lịch ăn xin hay cò mồi tại các khu vực lễ hội. Những năm trước đây, vào những ngày lễ hội đầu năm trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, tình hình tội phạm cướp giật, trộm cắp.
Móc túi, trèo kéo khách du lịch cũng như các đối tượng hoạt động lừa đảo bán các loại thuốc.
Đông, Tây y không rõ nguồn gốc trên xe khách diễn biến vô cùng phức tạp.
Trước tình hình trên, công an thành phố Châu Đốc đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm và mô hình cẩm nang phòng chống tội phạm.
Cũng xuất phát từ đây. Thì thông qua cái mô hình thì chúng ta thấy là.

đề mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm và mô hình cẩm nang phòng chống tội

trước tình hình trên công an thành phố châu đốc đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ
Nói là cái này nó một cái mô hình dân vận mới rất khác, hợp lòng dân, hợp tình hình thực tế.
Cái chất lượng hiệu quả cái cẩm nang này đem lại là hồi khi mở cửa đầu năm 2022 tới bây giờ.
Trên 1 triệu lượt khách, nhưng cái vụ việc phát sinh các loại tội phạm tệ nạn xã hội thì hầu như không đáng kể.
Như một kênh kết nối giữa lực lượng công an và nhân dân, mô hình cẩm nang phòng chống tội phạm.
Đã và đang góp phần đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, dư luận xã hội có nhiều ý kiến trái chiều xung quanh đề xuất giáo viên.
Và cán bộ công nhân viên trong nhà trường.
Không nên gọi học sinh bằng con của nhà nghiên cứu Lại Nguyên Ân.
Có những ý kiến đồng tình với đề xuất này, nhưng cũng có nhiều người cho rằng.
Cách gọi bằng con không có gì là sai trái hay mắc lỗi.
Được biết thì đây cũng không phải là lần đầu tiên đề xuất này được đưa ra tranh luận.
Vậy Bộ Giáo dục và Đào tạo phải nghiên cứu xây dựng và ban hành bộ quy tắc thống nhất.
Về cách xưng hô trong nhà trường để tạo ra một sự tổng thể.
Và đây cũng được coi là một chính sách nhất quán để cùng thực hiện.
Và trong chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ cùng bàn luận vấn đề này với sự tham gia của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Văn Tình.
Tổng thư ký Hội Ngôn ngữ học Việt Nam.
Trên trang Facebook cá nhân, nhà nghiên cứu văn học Lại Nguyên Ân có bài viết yêu cầu giáo viên.
Và cán bộ giáo dục không gọi học sinh là con, đồng thời dẫn chứng các bài viết phân tích lý do.
Cụ thể, ông viết, đây không phải lần đầu tiên tôi và nhiều người quan tâm lên tiếng.
Chúng tôi yêu cầu Bộ Giáo dục Đào tạo thảo sớm một quy chế về xưng hô trong nhà trường nói chung.
Trước hết là nhà trường phổ thông, trong đó điều thiết yếu là.
Cấm giáo viên không gọi xưng hô học trò là con, các con, phải gọi là trò, các trò, các em, các bạn.
Đề nghị các nhà báo, các phương tiện truyền thông không nên gọi học trò mỗi cấp.
Từ mẫu giáo đến đại học là các con, con, khuyến khích các phương tiện truyền thông gọi học sinh là các bạn.
Cũng yêu cầu các nhà báo, các viên chức tại các giao tiếp sự vụ và công cộng.
Phải gọi người dạy học là giáo viên, giảng viên.
Là thầy, cô. Dành riêng cho học trò, người đang đi học cách gọi thầy giáo, cô giáo.
Khuyến khích học trò các cấp, nhất là sinh viên đại học, xưng tôi trước giáo viên, ngay cả trong không gian trường học.
Thưa ông thì trong những ngày vừa qua thì có nhiều ý kiến trái chiều xung quanh đề xuất.
Giáo viên không được gọi học sinh là con của nhà nghiên cứu Lại Nguyên Ân.
Ông Ân thì cho rằng là cái mối quan hệ giữa giáo viên và học sinh xưng hô là con như vậy.
Thì nó thiên về cái mối quan hệ gia đình và nó không phù hợp trong cái mối quan hệ xã hội như là thầy trò.
Vậy quan điểm của ông như thế nào về cái góc nhìn này ạ?
Thực ra cái ý kiến lên tiếng về cái chuyện xưng hô như thế cũng đã có từ lâu.
Nhưng mà gần đây mới được xới trở lại thôi.
Bây giờ ta quay trở lại là thế trong hệ thống nhà trường của ta hiện nay thì họ thì thầy và trò xưng hô với nhau như thế nào, đúng không?
Ta lấy từ lớp dưới đi. Lớp dưới thì trước đây đã có mấy cặp xưng hô cơ.
Cặp xưng hô là cô cháu. Bé ngày xưa là tôi nhớ là cô giáo gọi học trò là cháu rồi đấy.
Nào cô chào các cháu, ví dụ thế, rồi là cô em cũng có.
Nhưng mà không, đối với mẫu giáo thì ít hơn. Cô con thì có.
Tức là nào, hôm nay các con học bài Bé bé bằng bông nhé, chẳng hạn thế.
Và có cả cặp mẹ con nữa đấy.
Có rất nhiều những cái cô giáo mà người.
Ta tự tạo ra một cái cặp xưng hô là xưng là mẹ gọi là con.
Cái việc xưng hô mà em hay con hay cháu đối với thầy ấy, nó xuất phát từ cái hệ thống từ xưng hô gia tộc.
Nhưng mà nó cũng không đến nỗi là chúng ta quy nó ra đến mức độ là làm nó trở thành một cái gì nó quá gay gắt đến thế.
Mà cái việc mà xưng gọi đó nó cũng chỉ là một cái cách nói để cho học sinh có một cái xưng hô cho nó thuận tiện.
Bởi vì người Việt chúng ta có một cái.
Thói quen là xưng khiêm hô tôn.
Đấy, tức là khi xưng thì là khiêm nhường, mà gọi thì là thể hiện một sự tôn kính.
Có nhiều ý kiến thì cho rằng là ở cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông thì không cần thiết phải có cái cách xưng hô là con.
Vì như vậy là sẽ sai tiếng Việt và không thể hiện được cái mối quan hệ trung lập.
Là một nhà nghiên cứu về ngôn ngữ học thì ông nghĩ sao về điều này ạ?
Tôi nghĩ là nó có sai không người ta phải xem.
Ngay cả cái việc xưng em với thầy với cô cũng có những cái chúng ta thấy không ổn, đúng không?
Bởi vì em thực ra nó là một cái đại từ chỉ người mà dưới ấy gì đó mà được xưng với thầy cô cũng chưa hẳn.
Nếu ta gọi là vấn đề tuổi tác.
Và cái cặp xưng thầy cô em đã tồn tại từ rất lâu rồi.
Mà từ hiện nay được coi là rất phổ biến cho đến cả lên đại học cũng thế.
Thế thì cái việc mà nói rằng là xưng con nó.
Không phù hợp lắm về tuổi tác.
Mà như thế nó tạo ra một cái gì đó có vẻ như gia đình hóa.
Chúng ta phải biết được rằng là cái việc xưng con trong nhà trường không phải bây giờ mới xuất hiện.
Ở miền Nam trước đây và hiện nay thì hầu hết các trường đều sử dụng cái ngôi con để xưng với thầy cô đấy.
Kể cả học sinh cấp 3 đấy.
Tôi có thể nói là gần như thế, bởi vì hiện nay chưa có một cái kết quả điều tra xã hội học.
Nhưng mà rất nhiều nhà giáo dục và các thầy cô giáo đều thừa nhận là.
Ở nhà trường trong hệ thống phổ thông ở miền Nam đều cái cặp xưng thầy cô con rất phổ biến.
Thế thì miền Bắc không phải học miền Nam thế đâu.
Nhưng mà thấy cái đó cũng là một cái cách thể hiện khá phù hợp.
Bởi vì là theo quan niệm thì thầy là bậc cao, cô là bậc cao.
Học trò như là những đứa con trong gia đình mình.
Nó không giống như thầy đồ ngày xưa.
Thầy đồ ngày xưa thì coi con là thực sự rồi. Đấy.
Con ngày xưa bố mẹ gửi con đến cho thầy đồ, ở nhà thầy, ăn cơm thầy.
Thầy dạy dỗ mà thậm chí còn đánh mắng mỏ như con mình vậy.
Và cái việc mà học trò xưng con với thầy cũng là hiển nhiên.
Cho nên là cô giáo mà gọi học trò nhỏ hay lớn lên một chút gọi là con.
Một cách thân thương trìu mến thì cũng tạo ra một cái sự thân tình.
Một cái sự gọi là cái không gian giáo dục.
Nó tương đối thuận lợi để thầy cô giáo có thể truyền đạt được.
Xưng em cũng được, xưng cháu cũng được, xưng con cũng được.
Nhưng mà trong nhiều bối cảnh thì người ta chấp nhận cách xưng hô như thế.
Và chúng ta nên tôn trọng.
Như Phó Giáo sư vừa chia sẻ thì cái cách xưng hô như vậy cũng thể hiện cái truyền thống tôn sư trọng đạo.
Và nó là cái xuất phát từ cái truyền thống văn hóa của người Việt Nam.
Vậy cái cách xưng hô này thì nó có khác gì so với một số nước trên thế giới hay không ạ?
Chúng ta biết là giữa các cặp đại từ xưng hô của tiếng Việt với các thứ.
Tiếng khác, cụ thể là so với tiếng Anh, tiếng Pháp và tiếng Nga hay tiếng Tây Ban Nha chẳng hạn.
Thì rõ ràng là xưng hô của ta có khác.
Tức xưng hô của ta là lấy một số đại từ nhân xưng trong cái hệ thống từ nhân xưng gia tộc ra để sử dụng.
Không riêng trong nhà trường đâu, ngay trong công sở cũng thế.
Thế nhưng mà nó chỉ có mức độ thôi.
Tuy nhiên nó có cái chung, có cái chung của tất cả các hệ thống giáo dục trên thế giới.
Mà chúng ta gọi là tôn sư trọng đạo đấy.
Tức là người thầy vẫn là người rất đáng kính trọng.
Và kính trọng bởi vì những người đó là đã đi trước.
Những người đó có tri thức lớn hơn.
Và những người đó có nhiệm vụ truyền đạt những tri thức để chúng ta trở thành những người hiểu biết.
Cho nên đối với người Việt thì cái truyền thống tôn sư trọng đạo được thể hiện qua cách ứng xử.
Qua các nghi thức.
Nghi thức chào hỏi.
Nghi thức xưng hô.
Rồi nghi thức nói năng.
Chúng ta đừng đòi hỏi gọi là bình đẳng.
Bảo rằng là cách xưng hô đó là bất bình đẳng.
Nhất là sinh viên đại học mà xưng em hay xưng con thì càng thấy bất bình đẳng.
Phải là xưng tôi hay gì đó.
Không hẳn thế đâu.
Bình đẳng ở đây đó là phải tôn trọng cái thái độ, cái tinh thần và cái tri thức của mỗi người.
Một sinh viên giỏi vẫn có thể xưng con với thầy nhưng mà vẫn phải đưa ra những lập luận và những cái ý kiến.
Xác đáng.
Và thầy cũng phải quý.
Thầy cũng phải nể.
Chứ không phải là vì xưng con mà không có quyền để nói những cái điều mà mình cần nói.
Được biết thì đây cũng không phải là lần đầu tiên đưa ra cái đề xuất trong cái cách ứng xử xưng hô giữa thầy cô giáo và học sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đã có những cái bộ quy tắc ứng xử trong cơ sở giáo dục.
Theo Phó giáo sư thì có cần thiết phải có những cái quy định cụ thể về cách xưng hô trong cái môi trường giáo dục hay không ạ? Hiện tại.
Thì chưa cần thiết vì vấn đề là hơi khó.
Các cái quy tắc ứng xử là gọi là của bộ là quy định là những cách thức là làm sao giữa quan hệ giữa thầy và trò.
Một là đúng mực.
Đúng mực, thí dụ như trên lớp thì phải ăn mặc ra sao, rồi khi nói phải tỏ ra là lễ phép và phải có trách nhiệm thực thi các cái yêu cầu của thầy cô giáo, đúng không?
Trong đó thì hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo chưa quy định về các cái cặp xưng hô mà tùy theo các trường và các bối cảnh.
Vì thầy cô giáo luôn luôn.
Thấm nhuần một cái phương châm giáo dục là lấy học trò làm trung tâm.
Và lấy học trò ở trung tâm thì phải tạo cho học trò sự tự tin, thoải mái và thân tình.
Khi mà giữa thầy cô và học trò không có một sự gọi ngăn cách và không có một cái gì đó tạo ra một cái sự gọi là trở ngại.
Thì tôi nghĩ rằng cái đó mới là cần thiết trong việc truyền thụ kiến thức.
Một lần nữa thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Phạm Văn Tình đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Còn bây giờ mời quý vị tiếp tục đến với những chính sách sẽ có hiệu lực trong năm 2022 với cụm chính sách ngay sau đây.
Bộ Y tế vừa ban hành thông tư mới về quy định giá xét nghiệm SARS-CoV-2.
Theo đó, từ ngày 21 tháng 2 năm 2022, mức giá trần mới sẽ giảm cao nhất khoảng.
30% so với giá hiện hành.
Thông tư này áp dụng đối với các trường hợp thanh toán chi phí xét nghiệm SARS cov hai.
Theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế, người sử dụng dịch vụ xét nghiệm SARS cov 2 tự chi trả.
Và các trường hợp được ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Bộ Giao thông Vận tải khẳng định không được giao trách nhiệm phê duyệt danh sách công dân.
Cấp phép cho các doanh nghiệp tổ chức các chuyến bay giải cứu, chuyến bay combo.
Trước đó, theo phân công nhiệm vụ của Chính phủ và Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Về thực hiện chủ trương nhân đạo của Đảng, Nhà nước, tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Nước ngoài có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, có nhu cầu về nước.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19, Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp rất tích cực với
Bốn bộ, Ngoại giao, Công an, Y tế, Quốc phòng trong công tác bảo hộ công dân.
từ ngày hai mươi một hai
21 tháng 2, Lạng Sơn yêu cầu tất cả các cơ quan, đơn vị, lực lượng chức năng, đại lý hải quan, doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Doanh nghiệp bến bãi thống nhất sử dụng nền tảng cửa khẩu số, khai báo và xử lý thông tin trực tuyến.
Khi thực hiện hoạt động xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh.
Bao gồm cả xe hàng đã vào bến bãi cửa khẩu.
Mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú.
Ý có trên các số báo ra ngày hôm nay trong mục điểm báo.
Thưa quý vị, sức mua trên thị trường ô tô đang dần hồi phục sau thời gian dài giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, hiện tại nhiều doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô trong nước đang gặp khó khăn vì thiếu hụt linh kiện phụ tùng.
Nguyên nhân đến từ việc nhiều nước trên thế giới vẫn còn siết chặt các hoạt động du lịch.
Ảnh hưởng đến các nhà máy sản xuất linh kiện cung cấp cho ngành ô tô.
Trong khi đó, ngành công nghiệp phụ trợ trong nước thời gian qua vẫn chưa phát triển như mong đợi.
Các chuyên gia cho rằng.
Để khuyến khích doanh nghiệp nước ngoài đầu tư sản xuất linh kiện.
Nhà nước cần phải đánh thuế cao đối với những loại linh kiện đơn giản, dễ sản xuất.
Còn những linh kiện phức tạp thì nên miễn giảm thuế để hỗ trợ doanh nghiệp tạo ra sản phẩm có giá thành hợp lý.
Ngoài ra, cần ưu đãi về thuê đất, thuế trong vòng 10 năm.
Theo báo Giao thông, Bộ Giao thông Vận tải vừa chỉ đạo đơn vị chuyên môn nghiên cứu cơ chế phát triển đội tàu quốc tế.
Tăng sự chủ động cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu Việt Nam.
Cụ thể, Cục Hàng hải kiến nghị các cấp có thẩm quyền tiếp tục có các chính sách hỗ trợ chủ tàu Việt Nam.
Phát triển đội tàu hàng có trọng tải lớn.
Ngoài ra, cho phép miễn thuế nhập khẩu đối với chủ tàu thay thế tàu cũ của mình.
Hiện có bằng tàu biển mới có tuổi dưới 15 tuổi hoặc có trọng tải lớn hơn.
Đồng thời, Cục Hàng hải cũng kiến nghị miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp trong vòng 10 năm.
Đối với các doanh nghiệp logistics của Việt Nam có sản lượng container xuất nhập khẩu lớn.
Theo.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam, thị trường gạo thế giới đang có xu hướng tăng giá trong mấy ngày gần đây.
Tuy nhiên, nông dân vẫn không có lãi.
Chia sẻ với báo Thanh Niên, nhiều nông dân cho rằng thời gian qua giá lúa gạo khá tốt.
Nhưng lại ít vì chi phí phân bón thuốc bảo vệ thực vật tăng rất cao, lại thêm chi phí bơm tưới.
Bên cạnh đó, việc phong tỏa khắp nơi, hạn chế đi lại, có việc chăm sóc lúa cũng không được như mọi năm.
Khiến năng suất giảm từ 20 đến 30%.
Ngoài ra, việc thu mua phải qua nhiều khâu trung gian môi giới.
Thậm chí đến bán rơm cũng phải tốn tiền cò.
Chính vì vậy mà nông dân trồng lúa năm nay ai hòa vốn đã là may mắn.
Tình trạng thiếu xăng dầu cục bộ xảy ra ở nhiều địa phương.
Nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam đang đặt ra thách thức lớn.
Đòi hỏi phải có giải pháp linh hoạt trước những biến động của thị trường.
Chia sẻ với báo Lao động, nhiều chuyên gia cho rằng.
Việc xảy ra cánh cửa hàng xăng dầu nghỉ bán không nằm hoàn toàn ở câu chuyện giá cả.
Mà là trục trặc trong vấn đề nguồn cung.
Do vậy, cần rà soát lại những vấn đề liên quan tới tình hình cung ứng thị trường xăng dầu.
Nhà nước đã giao cho Bộ Công Thương công cụ chính sách để quản lý thị trường.
Đảm bảo thông suốt sản xuất, nguồn cung, phân phối thì trách nhiệm của bộ này rất lớn.
Ngoài ra, thị trường xăng dầu được quản lý điều hành theo nghị định riêng.
Nên việc có hiện tượng bất thường trên thị trường, thiếu xăng cục bộ.
Một số cửa hàng phải đóng cửa là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Nỗi lo ai rồi cũng là F0, F0 nhiều hơn F1 là suy nghĩ của nhiều người dân tại Hà Nội lúc này.
Khi số ca nhiễm tăng nhanh lên gần 5.000 ca một ngày.
Nhiều chuyên gia cho rằng số F0 ghi nhận được công bố chính thức như kể trên chỉ là tảng băng nổi.
Số ca nhiễm COVID-19 có thể hơn nhiều lần so với con số thống kê được.
Tuy nhiên, đây là điều đương nhiên khi nhà nước mở cửa các dịch vụ.
Do vậy, điều chúng ta nên làm hiện nay là nhận định.
Đánh giá lại cách xác định f.
Theo đó, chỉ nên tính người nhiễm COVID-19 vào bệnh viện tử vong là F.
Còn lại với những người mắc nhẹ không triệu chứng thì chúng ta không cần quan tâm nữa.
Hiện tỷ lệ ca bệnh có dấu hiệu nặng của Hà Nội chỉ 5%.
Hà Nội cũng nằm ngoài danh sách 10 địa phương có số ca nặng cao nhất.
Dù liên tục dẫn đầu về số ca mắc mới.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức đáng chú ý.
Có trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp xe máy trị giá gần 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Với thiết kế nhỏ gọn, nội dung độc đáo, mô hình cẩm nang phòng chống tội phạm.
Của công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã phát huy được hiệu quả.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là khắc phục được tình trạng cướp giật.
Trèo kéo, đeo bám khách du lịch, ăn xin, cò mồi tại các khu vực lễ hội.
Trước việc người dân đổ xô đi săn băng tuyết ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn để đảm bảo an toàn giao thông.
Theo đó, du khách nên hạn chế và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng.
Trơn trượt vì hệ thống an toàn của xe, nhất là lốp xe tại Việt Nam.
Không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Theo quy định mới của Bộ Y tế, mức giá trần dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2.
Sẽ giảm cao nhất khoảng 30% so với giá hiện hành.
Với mức thanh toán tối đa không quá 78.000 đồng một xét nghiệm.
Thông tư mới có hiệu lực từ ngày hôm nay, 21 tháng 2.
Kể từ ngày hôm nay, Lạng Sơn yêu cầu các doanh nghiệp xuất nhập khẩu, đại lý hải quan.
Khai báo thông tin trên nền tảng cửa khẩu số trước khi phương tiện đến cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh.